Năm 2016, hệ thống pháp luật về khoa học và công nghệ tiếp tục được hoàn thiện theo hướng gắn kết.
Phục vụ trực tiếp việc nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng lực cạnh tranh, tạo môi trường pháp lý thuận lợi.
Cho doanh nghiệp trong quá trình sản xuất, kinh doanh, chuyển giao, đổi mới công nghệ.
Hỗ trợ hoạt động khởi nghiệp và đầu tư cho khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Triển khai các hoạt động kết nối cung cầu công nghệ, phát triển thị trường khoa học và công nghệ.
Tuy nhiên, các đề tài nghiên cứu khoa học hiện vẫn còn nặng về nghiên cứu.
Nghiên cứu nhiều nhưng ứng dụng ít, vậy nên đầu tư cho khoa học cần phải bám sát hơn vào thực tiễn.
Ưu tiên đầu tư vào các đề án đề tài phục vụ thiết thực cho đất nước.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến.
Khoa học và Công nghệ phục vụ phát triển kinh tế xã hội diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về khoa học và công nghệ.
Tiếp tục được hoàn thiện với tư tưởng xuyên suốt là lấy doanh nghiệp làm trung tâm của hoạt động khoa học công nghệ.
Và đổi mới sáng tạo. Bên cạnh đó, năng lực hấp thụ công nghệ, đổi mới công nghệ của doanh nghiệp trong nước.
Còn hạn chế, trình độ công nghệ của một số ngành, lĩnh vực còn khoảng cách khá xa so với các nước tiên tiến.
Trên thế giới. Quy định để kiểm soát chuyển giao công nghệ lạc hậu gây ô nhiễm môi trường còn thiếu đồng bộ.
Và chưa chặt chẽ. Cơ chế tài chính cho khoa học và công nghệ đã được tháo gỡ nhưng vẫn còn bất cập.
Và cần tiếp tục được hoàn thiện để phù hợp với đặc thù của hoạt động khoa học và công nghệ.
Thủ tướng chỉ rõ chính sách trọng dụng sử dụng cán bộ khoa học công nghệ.
Đã được triển khai thực hiện nhưng chưa đủ mạnh để thu hút được các nhà khoa học trẻ, tài năng.
Nhà khoa học là người Việt Nam ở nước ngoài tham gia các nhiệm vụ khoa học và công nghệ.
Việc chuyển đổi tổ chức khoa học và công nghệ sang cơ chế tự chủ, tự chịu trách nhiệm còn nhiều lúng túng.
Thủ tướng đề nghị tạo thể chế thông thoáng để phát huy nhân tài. Cái tinh thần là tạo những cái thể chế thông thoáng trong phát huy nhân tài.
Thủ tướng yêu cầu trong cuộc cách mạng khoa học công nghệ lần thứ tư này.
Đòi hỏi Việt Nam phải đổi mới, kiến tạo lại nền hành chính để phát huy vai trò của khoa học công nghệ.
mà trước hết là con người, tinh thần chung là phải khai phong mọi nguồn nhân lực sáng tạo.
Để đưa đất nước tiến lên vững vàng trong sự nghiệp phát triển kinh tế và xã hội.